Ngành công nghệ thông tin tại thành phố Đà Nẵng có tốc độ phát triển tăng trưởng nhanh.
Trung bình trên 20% một năm. Trước tác động của đại dịch COVID-19, đây cũng là một trong số ít.
Lĩnh vực duy trì được sự ổn định. Tuy nhiên, để tạo sự đột phá, thành phố Đà Nẵng vẫn cần.
Thêm nhiều nỗ lực trong giải quyết những khó khăn vướng mắc để các nhà đầu tư ổn định và phát triển.
Đầu năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định thành lập khu công nghệ thông tin.
Tập trung Đà Nẵng giai đoạn 1 với diện tích 131 ha. Đây là dự án động lực được kỳ vọng sẽ trở thành.
Điểm đến của các doanh nghiệp phần mềm lớn trong nước và quốc tế. Hiện đơn vị quản lý đã cơ bản.
Hoàn thành mặt bằng, đầu tư cơ sở hạ tầng thiết yếu. Tuy nhiên, việc bàn giao đất giai đoạn 2.
để khớp nối các hạng mục quan trọng đáp ứng yêu cầu kêu gọi nhà đầu tư vẫn chưa được thực hiện. Công trình xử lý nước thải và các cái hạ tầng công trình kỹ thuật đầu mối thì nằm ở giai đoạn 2. Cái thứ hai nữa là về hạ tầng xã hội thì có một số công trình như là trường học, một số cái nhà ở cho công nhân thì đang nằm ở giai đoạn 2. Về mặt hạ tầng kỹ thuật thì mình vẫn chưa triển khai được. Thì cái kế hoạch cho cái việc hoàn chỉnh các cái hạ tầng xã hội và hạ tầng kỹ thuật của dự án thì đang gặp.
Được xác định là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn, thế nhưng ngành công nghệ thông tin nói chung.
Chỉ đóng góp khoảng 7,7% GDP cho thành phố Đà Nẵng. Nguyên nhân là do các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Chủ yếu là quy mô vừa và nhỏ.
Một khu công nghệ thông tin tập trung tại quận Ngũ Hành Sơn. Trong tháng 10 là anh Thanh có thể trình ủy ban để làm công văn gửi Bộ Thông tin Truyền thông và Chính phủ để cấp cái giấy chứng nhận khu công nghệ thông tin tập trung. Thì tôi nghĩ cái này thì phấn đấu có khi trong quý 1 năm 2021 là chúng ta đã được công nhận rồi. Thống kê từ Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng cho biết, hiện nhân viên công nghệ thông tin trên toàn thành phố ước tính là trên 40.000 người.
Theo ý kiến của các chuyên gia trên lĩnh vực công nghệ thông tin, để sẵn sàng đón luồng thu hút đầu tư từ các đối tác lớn.
Đà Nẵng cần phải có kế hoạch chuẩn bị nguồn nhân lực có chất lượng, có khả năng đáp ứng yêu cầu cao của các nhà tuyển dụng.